Mưa thì trơn trượt bởi những ổ voi, ổ gà, nắng thì bụi mù mịt.
Đó là tình trạng diễn ra trên tuyến đường Khuyến Lương, đoạn từ cảng Khuyến Lương đến đê Nguyễn Khoái.
Phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Các hộ dân sinh sống ven tuyến phố này phải hứng chịu tình trạng ô nhiễm khói bụi và tiếng ồn đã từ rất nhiều năm nay.
Tuy chính quyền địa phương đã có những giải pháp nhưng mới chỉ là tạm thời.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng loạt xe tải nối đuôi nhau cày nát trên tuyến đường từ đê Nguyễn Khoái vào cảng Khuyến Lương.
Toàn tuyến đường này dài khoảng 2 km, hàng ngày phải gồng mình chống đỡ những dòng xe tải đi lại khiến con đường trở nên biến dạng.
Không còn những lớp trải nhựa, thay vào đó là mặt đường phủ đầy bùn đất lầy lội, nhấp nhô.
Đó là chưa kể đến việc vào mùa mưa, con đường trở nên trơn trượt.
Có những đoạn bùn dày hàng chục cm khiến phương tiện giao thông đi lại vô cùng khó khăn.
Và gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động của người dân xung quanh khu vực.
Khu vực này có rất nhiều doanh nghiệp, bến bát cãi, trộn bê tông hoạt động.
Buôn bán than với hàng trăm lượt xe ra vào mỗi ngày làm rơi vãi cát đá xuống đường.
Hàng hóa được tập kết dọc đường vào cảng để chờ những chuyến xe vận chuyển vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Phục vụ thi công các dự án.
Quyền địa phương và các bên liên quan đã có những giải pháp như thường xuyên cho xe phun nước mỗi ngày.
Dưới trời nắng gai gắt, việc bơm nước đều không có tác dụng, bụi vẫn mịt mù ảnh hưởng trực tiếp đến nhà dân.
Dẫu thế nào chăng nữa, những cách làm trên cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Còn người dân sống quanh khu vực gần cảng Khuyến Lương sẽ vẫn tiếp tục phải sống trong cảnh bụi bẩn ô nhiễm môi trường.
Nếu như tình trạng xe quá khổ, quá tải vẫn chưa được kiểm soát và tuyến đường dẫn ra cảng Khuyến Lương chưa được tu sửa hoàn chỉnh.